các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tử thi, điều tra làm rõ vụ phát hiện một thi thể không đầu được giấu trong bụi tre cạnh bờ suối. Theo thông tin ban đầu, vào chiều ngày 23 tháng 11, vợ chồng anh Điểu Phôn đi hái rau tại khu vực suối lớn thuộc ấp 4 xã Đồng Tâm, huyện Đồng Phú.
Thì bất ngờ phát hiện một xác chết không có đầu, phần thân đã phân hủy, nằm trong bụi tre cạnh bờ suối trong dãy của một người dân địa phương.
Tại hiện trường, lực lượng công an xác định nạn nhân là một người đàn ông khoảng hơn 30 tuổi.
Trên người nạn nhân còn mặc một chiếc quần jean, chân mang ủng.
Mở rộng tìm kiếm, lực lượng chức năng phát hiện một túi xách du lịch đã cũ, dính nhiều bùn đất.
Đến đầu giờ chiều ngày hôm nay, lực lượng chức năng đã tìm thấy phần đầu của nạn nhân nằm bên cạnh căn tròi gạch cách hiện trường khoảng hơn 50 mét.
Riêng phần xương hàm được tìm thấy cách hiện trường hơn 200 mét.
Vụ việc đã được cơ quan chức năng tích cực điều tra làm rõ.
Một vụ mua bán trái phép 3 kg ma túy đá vừa được lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Nghệ An phối hợp với công an huyện Tương Dương, tỉnh Nghệ An phát hiện và bắt giữ.
Vào hồi 21 h ngày 22 tháng 11, tại khối Hòa Tây, thị trấn Hòa Bình, huyện Tương Dương, lực lượng công an đã phát hiện bắt giữ đối tượng Lô Văn Chuyên, chú tại xã Lượng Minh, huyện Tương Dương, tỉnh Nghệ An, đang mua bán trái phép chất ma túy.
Vật chứng thu giữ tại hiện trường gồm 3 kg ma túy dạng đá, một xe máy, hai điện thoại di động.
Hiện lực lượng bộ đội biên phòng Nghệ An đã hoàn chỉnh hồ sơ, bàn giao đối tượng và vật chứng cho lực lượng chức năng xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Công an huyện Crong Búc, tỉnh Đắk Lắk vừa phát hiện trong rẫy cà phê của một hộ dân trồng trái phép hơn 100 cây cần sa.
Qua công tác nắm tình hình, một tổ công tác của công an huyện Krông Puk đã phát hiện trong dãy cà phê diện tích 5.000 m2 của ông Trần Văn Toàn ở xã Ea Sin, huyện Krông Puk.
Có trồng trái phép 104 cây cần sa cao từ 40 đến 50 cm, trong đó có 13 cây cần sa khô đã cắt ngọn.
Bước đầu ông Toàn khai nhận đã mua hạt giống.
Cây cần sa về gieo trồng ở rẫy nhằm mục đích cho gia súc gia cầm ăn.
Hiện công an huyện Crong Park đang tiếp tục điều tra mở rộng làm rõ để xử lý vụ việc này.
Nhận được tin báo của quần chúng nhân dân, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Sóc Trăng bất ngờ ập vào khu đất trống trong hẻm 143 đường Nguyễn Thị Minh Khai.
Khóm 3, phường 3, thành phố Sóc Trăng, bắt quả tang một tụ điểm đánh bài ăn tiền.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng bắt giữ 12 đối tượng đang tham gia đánh bạc dưới hình thức lắc bầu cua ăn tiền.
Tạm giữ hai bộ bầu cua, 9 điện thoại di động, 7 xe mô tô, 6 bộ bài tay, số tiền trên 135 triệu đồng cùng một số tăng vật có liên quan.
Hiện vụ việc đang được điều tra làm rõ để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Đốt rác làm cháy rừng, bị cáo Dương Văn Chít, trú tại thôn Đại La, thuộc xã Hòa Sơn.
Đã bị Tòa án Nhân dân huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng mở phiên tòa xét xử và tuyên phạt 9 tháng tù giam về tội vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy.
Theo cáo trạng vào khoảng 7 giờ 30 phút ngày 28 tháng 6, ông Dương Văn Chít sau khi dọn dẹp nhà thì đã gom rác ra phía sau nhà để đốt.
Khi đốt xong, vì nghĩ rằng đã dùng nước để dập tắt đám cháy nên ông Chít đã rời khỏi nhà.
Đến khoảng 9 giờ cùng ngày, do đám cháy chưa hoàn toàn dập tắt nên bốc cháy trở lại.
Rồi lan ra 5,7 hecta rừng keo non và bạch đàn, không có khả năng hồi phục, gây thiệt hại hơn 200 triệu đồng. Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin.